Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 21 tháng 8, tại một ghe đánh cá đang neo đậu tại khu vực cảng Cát Lở thuộc địa bàn phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Nguyễn Thanh Phong, chú tỉnh Kiên Giang đi nhậu say về đến chửi bới và đe dọa Sang cùng những người có mặt trên ghe.
Hai bên đã xảy ra xô xát, Sang đã lấy một con dao Thái Lan đâm vào bụng và hành hung Phong.
Sau khi gây án, đối tượng này đã ném con dao xuống biển rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an thành phố Vũng Tàu đã có mặt tại hiện trường phối hợp với quần chúng nhân dân.
Đưa nạn nhân Phong đến bệnh viện Lê Lợi, thành phố Vũng Tàu cấp cứu, đồng thời truy bắt được Sang là thủ phạm gây án.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang đã tiến hành bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Thái Tú Loan, 37 tuổi, trú ấp Thạnh Đông, xã Hoa Lựu, thành phố Vị Thanh và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với chồng của Loan là Nguyễn Văn Thoàn, 38 tuổi, về cùng hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Loan Thoàn bắt đầu làm chủ hụi để hưởng tiền hoa hồng từ năm 2007.
Đến năm 2011 thì mất khả năng thanh toán tiền hụi và tiền vay.
Khi này Loan cùng Thoàn bàn nhau lấy tên các hụi viên vắng mặt trong các lần khui hụi để hốt hụi.
Ngoài ra vợ chồng Loan Thoàn còn ghi tên khống người chơi vào các dây hụi để hốt.
Với thủ đoạn trên, từ năm 2011 đến năm 2013, vợ chồng chủ hụi này đã chiếm đoạt hơn 330 triệu đồng của các hụi viên trong 5 dây hụi tháng từ 1 đến 5 triệu đồng.
Qua điều tra, công an thành phố Vị Thanh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thoàn và Thái Tú Loan về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, Công an huyện Đông Hải vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Hoàng Tuấn và Trương Minh Quý cùng trú tại tỉnh Cà Mau về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, trong khoảng tháng 7 năm 2015, Trương Hoàng Tuấn đã gọi điện thoại cho bà Lê Thị Huệ, trú tại xã Điền Hải, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, đặt vấn đề là có quen biết nhiều lãnh đạo cấp tỉnh sẽ giải quyết cho bà Huệ thu hồi nhanh chóng số nợ 17,7 lượng vàng mà bà đã cho bà Hai, trú tại xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải vay mượn, với điều kiện bà Huệ phải đưa số tiền 150 triệu đồng cho Tuấn.
Ngày 23 tháng 7, Tuấn cùng Trương Minh Quý đến khu vực ấp Bờ Cảng, xã Điền Hải, huyện Đông Hải nhận tiền thì bị lực lượng công an kịp thời bắt giữ. Được biết, đối tượng Trương Hoàng Tuấn đã từng có một tiền án về tội cướp tài sản.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an thành phố Lào Cai ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Đào Văn Mạnh, trú tại thôn Bến Phà, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, nhận được thông tin từ Tổng công ty Đầu tư.
Đường cao tốc Việt Nam VEC về việc bị mất trộm một số đoạn dây điện tại khu vực nút IC 18.
Thuộc địa phận xã Cam Đường, thành phố Lào Cai. Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an thành phố Lào Cai đã tăng cường lực lượng xác minh điều tra. Đến khoảng 23 h 30 phút ngày 17 tháng 7.
Đã bắt quả tang đối tượng Đào Văn Mạnh đang dùng cưa sắt để cắt dây điện tại khu vực nút IC 18.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một xe máy, một điện thoại di động và một đoạn dây điện.
Mạnh khai nhận đã thực hiện 5 vụ cắt trộm dây điện tại khu vực này, tổng số đã cắt được hơn 50 mét dây điện.
Ước tính thiệt hại trên 13 triệu đồng. Sau đó đốt lấy lõi đồng rồi đem bán lấy tiền sử dụng ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua tình hình an ninh trên các tuyến biên phòng diễn ra hết sức phức tạp.
Đặc biệt là tội phạm buôn lậu và vi phạm chủ quyền an ninh vùng biển. Trước tình hình đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo.
Của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đã bắt giữ và xử lý hàng chục vụ vi phạm pháp luật.
Chỉ trong vòng chưa đầy 2 tuần lễ, lực lượng bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng và các cơ quan chức năng đã bắt giữ hai vụ buôn lậu.
Xuyên quốc gia với số lượng lớn ngà voi và sừng tê giác. Điều đáng nói là các đối tượng buôn lậu rất tinh vi nhằm qua mắt các lực lượng chức năng.
Các lô hàng trên được các đối tượng cất giấu trong các container chứa đá xay cẩm thạch và gỗ.
Ngoài một số đá cẩm thạch được ngụy trang bên ngoài, thì các loại sừng ngà voi, tê giác được cất giấu kỹ vào bên trong các hòn đá cẩm thạch giả và gỗ đã được cưa nhỏ thành phẩm.
Số đá giả này được làm bằng xốp, bọc bên trong là lô hàng cấm.
Trước cái diễn biến tình hình trên biển và an ninh khu vực biên giới biển ở thành phố Đà Nẵng, Bộ Chỉ huy Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã tập trung một số vấn đề như sau.
Một, đối với trên biển thì Bộ đội Biên phòng thành phố tập trung chỉ đạo xây dựng các.
Tổ tàu thuyền an toàn và củng cố hệ thống thông tin liên lạc biển, tập trung đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, tội phạm ma túy, tội phạm cướp và cướp giật trên địa bàn khu vực biên giới biển thành phố.
Bên cạnh đó, tình hình an ninh trên các tuyến biên phòng cũng diễn ra phức tạp. Nổi lên là hoạt động xâm phạm chủ quyền của tàu thuyền nước ngoài.
Các hành vi vi phạm quy chế an ninh cửa khẩu, cướp giật.
Trộm cắp tài sản, gây rối trật tự công cộng, tiêm chích, mua bán, tàng trữ và sử dụng các chất ma túy.
Trong dịp kỷ niệm 70 năm ngày thành lập nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bộ Chỉ huy Biên phòng thành phố đã xúc tiến và tập trung xây dựng, triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn trong ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và triển khai nhiều lực lượng, đặc biệt các lực lượng bảo vệ trên các địa bàn trọng điểm.
Để đảm bảo an ninh.
Trật tự dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Bộ Chỉ huy Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các phòng ban, đơn vị tập trung nắm chắc tình hình.
Tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng tuần tra bảo vệ các địa bàn và các tuyến đường trọng điểm.
Đồng thời phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, kiên quyết đấu tranh với những hoạt động phá hoại, vi phạm pháp luật dưới mọi hình thức.
Bên cạnh đó, phối hợp tuần tra mai phục trên bộ, trên biển ở những địa bàn trọng điểm phức tạp nhằm ngăn chặn hoạt động của tội phạm.
Kịp thời thông tin tình hình từ địa bàn biên phòng vào các địa bàn nội địa để có phương án đấu tranh ngăn chặn.
Khoảng 9 giờ 20 phút sáng ngày hôm qua tại trạm viễn thông thuộc tổ dân phố 10 phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đã xuất hiện một đám cháy lớn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Điện Biên đã huy động 30 cán bộ chiến sĩ cùng 3 xe cứu hỏa nhanh chóng có mặt tại hiện trường để triển khai công tác cứu hỏa kịp thời chữa cháy, không để cháy lan sang khu vực phòng tổng đài và bưu cục Thanh Trường.
Sau gần 30 phút nhanh chóng triển khai, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên cùng nhân dân đã dập tắt hoàn toàn, đảm bảo an toàn về người và phương tiện tham gia chữa cháy. Tuy nhiên, vụ cháy.

Bến Tre. Ngoài khám bệnh, tư vấn sức khỏe và cấp phát thuốc miễn phí, các gia đình chính sách và hộ nghèo nơi đây còn được nhận một phần quà là các nhu yếu phẩm.
Đây là hoạt động thiết thực mang ý nghĩa nhân văn với tinh thần uống nước nhớ nguồn, thể hiện sự tri ân của lực lượng công an tỉnh đối với gia đình có công với cách mạng, gia đình nghèo, neo đơn đang gặp khó khăn trong cuộc sống.
Tổng kinh phí hoạt động này là khoảng 250 triệu đồng do Đoàn Thanh niên Tổng Công ty Khí Việt Nam thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam tài trợ.
Cùng với việc tập trung hoàn thành các chỉ tiêu công tác chuyên môn, các đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương thuộc Công an tỉnh Quảng Ninh còn phấn đấu thực hiện có hiệu quả công tác dân vận.
Trong đó đã có một số hạng mục công trình của các trường học ở vùng cao, tuyến đường giao thông phục vụ người dân vừa được lực lượng công an ủng hộ kinh phí, chủ trì thực hiện và góp công xây dựng.
Tại huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh, tuyến đường giao thông thôn Quế Sơn, xã Đông Ngũ với chiều dài trên 5 km từ trung tâm thôn Quế Sơn nối với quốc lộ 18A.
Công trình được khởi công từ tháng 6 năm 2015 cùng với kinh phí của địa phương và sự chung sức hiến công hiến đất của nhân dân trong xã. Tuyến nhận được sự ủng hộ tích cực cả ngày công và kinh phí của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Quảng Ninh.
Lễ khánh thành công trình thực sự là ngày hội của bà con các dân tộc trong xã.
Trước đây thì con đường này bà con đi lại khó khăn lắm, mỗi khi trời mưa là rất là lầy lội, học sinh đi học thì rất là bẩn.
Rất là khó đi, người dân ở trong đây đi ra đi chợ là rất là khó.
Nhờ Đảng và chính quyền cũng như là lực lượng công an đã hỗ trợ bà con nhân dân Quế Sơn.
Ngày hôm nay đã khánh thành được một con đường rất là đẹp và khang trang.
Còn tại thành phố Cẩm Phả những ngày này, niềm vui lan tỏa khắp các tổ dân của khu phố tại phường Cẩm Thịnh.
Sau công trình đường liên khu của khu phố 1 và khu phố 2 được hoàn thành vào đầu năm 2000.
Mới đây, một tuyến đường với mức kinh phí gần 200 triệu đồng ở khu phố 6.
Cũng vừa được hoàn thành và được đưa vào sử dụng, khiến việc đi lại trở nên thuận tiện và an toàn.
Các công trình trên đều do Công an phường Cẩm Thịnh, thành phố Cẩm Phả chủ trì.
Vận động, kinh phí đóng góp của cán bộ, chiến sĩ và các đơn vị doanh nghiệp hỗ trợ.
Tôi đi làm trật tự đô thị thì thấy vào cái giờ tan tầm và cái giờ buổi sáng sớm.
Học sinh và phụ huynh học sinh là 80% đi ngược chiều để đến trường.
Thì tôi cũng mạnh dạn đề xuất với Đảng ủy, chính quyền địa phương và bàn trong lãnh đạo.
Chỉ huy công an phường cũng như toàn thể tập thể cán bộ chiến sĩ quyết tâm sẽ đảm nhận làm cái tuyến đường này.
Đường hoàn thành, bà con nhân dân rất là phấn khởi.
Tới nay các cháu là trường cấp 1, cấp 2 cũng như trường mầm non là đến trường là không phải lo là mất an toàn giao thông.
Nhân dân đi lại sinh hoạt rất là thuận lợi, là thỏa lòng mong đợi hơn chục năm nay của nhân dân.
Ngoài các công trình tình nghĩa trên, công an các địa phương, đơn vị.
Thuộc Công an Quảng Ninh còn thực hiện nhiều hoạt động dân vận khác như vận động cán bộ chiến sĩ quyên góp.
Và sự ủng hộ của các doanh nghiệp tặng cho các cháu học sinh vùng cao khó khăn.
Phối hợp xây tặng một số hạng mục phụ trường mầm non ở vùng cao.
Các hoạt động tình nghĩa từ thiện thể hiện tình cảm, trách nhiệm của lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh.
Đối với các địa bàn vùng sâu, vùng xa khó khăn và mối quan hệ gắn bó gần gũi giữa công an.
Các đơn vị địa phương với quần chúng nhân dân nơi đóng quân công tác.
Qua đó thúc đẩy phong trào quần chúng ở cơ sở ngày càng phát triển sâu rộng.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc, thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Một bộ phim điện ảnh hình sự hành động với tên gọi Truy sát liên quan đến lực lượng công an nhân dân.
Trong cuộc chiến diệt trừ tội phạm, mang lại sự bình yên trong nhân dân.
Huy tụ dàn diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và quốc tế sẽ được ra mắt khán giả vào năm 2016.
Dự án phim vừa được chính thức công bố vào tối qua ngày 24 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Truy sát kể về một cuộc chiến của những người chiến sĩ công an trong chiến dịch diệt trừ những đối tượng phạm tội xuyên quốc gia.
Liên quan tới cổ vật và cả những tội phạm cổ cồn trắng.
Bộ phim nói lên sự hy sinh to lớn của những người cảnh sát Việt Nam vượt qua mọi khó khăn, hiểm nguy và mất mát.
Để giữ vững phẩm chất của người chiến sĩ công an kiên trung, không dao động trước mọi tình huống.
Bên cạnh đó cũng là những thách thức của họ trước những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi của bọn tội phạm.
Kịch bản Truy sát do nhà biên kịch Nguyễn Thị Như Khanh viết trong vòng hơn một năm.
và sẽ được đạo diễn cường ngô chính thức bấm máy vào giữa tháng chín năm hai nghìn mười năm
Với bối cảnh chính tại thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang, Đà Lạt và một số địa phương khác tại Việt Nam.
Phim sẽ được thực hiện kỹ xảo và hậu kỳ tại nước ngoài.
Phim dự kiến khởi chiếu vào tháng 4 năm 2016 trên toàn quốc.
Thưa quý vị và các bạn, chào mừng kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 70 năm ngày thành lập Tòa án Nhân dân.
Sáng ngày 24 tháng 8 tại nhà thi đấu Phú Thọ, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra buổi lễ khai mạc Đại hội Thể thao Tòa án Nhân dân lần thứ ba.
Do Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đăng cai tổ chức.
Đến dự có các đồng chí Trương Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Tất Thành Cang, Ủy viên Dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Về tham dự đại hội gồm có 66 đoàn với gần 700 vận động viên là cán bộ, công chức thuộc Tòa án Nhân dân tối cao.
Tòa án cấp cao, Tòa án quân sự trung ương, các tòa án nhân dân cấp huyện, tòa án quân sự các quân khu và khu vực.
Cùng tham gia tranh tài thi đấu ở 5 bộ môn: bóng đá, bóng chuyền, bóng bàn, cầu lông và tennis.
Đại hội thể thao lần này chính là ngày hội đoàn kết giao lưu giữa các đơn vị trong ngành tòa án.
Cũng như giữa tòa án với các cơ quan, ban ngành ở trung ương và địa phương.
Ngoài ra, hội thao cũng là dịp để các đơn vị gặp gỡ, học hỏi lẫn nhau, thắt chặt tình đồng nghiệp, đoàn kết, gắn bó.
Cùng nhau hoàn thành tốt hơn nữa nhiệm vụ chính trị mà Đảng và nhân dân đã giao phó cho ngành tòa án.
Đặc biệt, Đại hội Thể thao Tòa án Nhân dân lần thứ ba còn được chào đón các đồng chí lãnh đạo.
Các bộ, ban, ngành ở Trung ương và thành phố Hồ Chí Minh đến dự, tham gia thi đấu giải giao hữu môn quần vợt.
Và hơn 300 cổ động viên cổ vũ phong trào thể thao của Tòa án Nhân dân.
Trước buổi khai mạc Đại hội thể thao, đoàn đại biểu cũng đã đến thắp hương, dâng hoa, báo công.
Tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh trước Ủy ban Nhân dân thành phố.
Định kỳ 5 năm tổ chức một lần, lễ hội văn hóa truyền thống Cơ Tu xã Sông Côn, huyện Đông Giang của tỉnh Quảng Nam lần thứ ba.
Được coi là ngày hội văn hóa không riêng gì của bà con Cơ Tu ở 11 thôn trong xã mà còn của cả huyện Đông Giang và du khách gần xa.
Lễ hội không chỉ góp phần phát huy bản sắc người Cơ Tu bản địa mà còn khơi dậy và thắt chặt đoàn kết của cộng đồng các dân tộc anh em trên địa bàn.
Sôi nổi, nhộn nhịp, hào hứng và mang đầy bản sắc tộc người. Đó là cảm nhận đầu tiên khi đến với lễ hội văn hóa truyền thống Cơ Tu, xã Sông Côn, huyện Đông Giang lần thứ ba năm 2000.
Từ những già làng đến thanh niên nam nữ và cả những em bé Cơ Tu đều tất bật trong ngày hội chung của làng.
Ở lễ hội này, cùng với sự tập trung chỉ đạo của xã thì vai trò của các già làng có uy tín đã được khơi dậy mạnh mẽ.
Chính hội đồng già làng là người đã kết nối mạch nguồn của tinh thần đoàn kết cộng đồng Cơ Tu nơi đây.
Già làng cũng hết sức hết lòng đoàn kết mọi dân tộc cả Kinh Thượng đoàn kết một lòng một dạ. Với nhiều nội dung thi trong.
Lễ hội như trình diễn trang phục thổ cẩm, biểu diễn nhạc cụ, hát lý, nói lý về xây dựng đời sống văn hóa.
Bảo tồn bản sắc Cơ Tu, ẩm thực truyền thống, thi vũ điệu dâng trời.
Tất cả đã tạo nên một không gian văn hóa đầy sắc màu của cộng đồng người Cơ Tu ở xã Sông Côn, huyện miền núi cao Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Bà con nhân dân đều đoàn kết thống nhất, mặc dù điều kiện kinh tế khó khăn, để tham gia để cùng hoàn thành cái phần lễ hội truyền thống của người Cơ Tu.
Qua đó thực hiện cái chủ trương của Đảng và Nhà nước theo cái nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 về vấn đề mà phát triển và bảo tồn vấn đề văn hóa của đồng bào các dân tộc nói chung và truyền thống văn hóa của người Cơ Tu nói riêng.
Với cách làm riêng có của địa phương mình, xã Sông Côn, huyện Đông Giang đã lần thứ ba liên tiếp tổ chức thành công lễ hội văn hóa truyền thống Cơ Tu.
Thành công từ lễ hội này sẽ góp phần thắt chặt tình đoàn kết của cộng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo sẽ là một điểm báo.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay 25 tháng 8, Hội đồng Tiền lương Quốc gia tiếp tục họp bàn về phương án tăng lương tối thiểu vùng năm 2016.
Câu chuyện tăng lương tối thiểu đang thu hút được sự quan tâm rất lớn từ phía dư luận cũng như là hàng triệu người lao động.
Trong khi Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề xuất mức tăng là 16% thì phần lớn các hiệp hội doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Lại cho rằng mức tăng là chỉ khoảng từ 6 đến 7% mới hợp lý.
Nhiều báo ra ngày hôm nay đăng tải bài viết đi sâu phân tích về vấn đề này.
Trao đổi với phóng viên báo Công an Nhân dân, lãnh đạo Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cho rằng đề xuất tăng khoảng từ 6 đến 7%.
Mà khối doanh nghiệp đưa ra được dựa trên quy luật của phát triển kinh tế thị trường.
Theo đó, tốc độ tăng lương cần bám sát tốc độ tăng năng suất lao động cộng với tốc độ mất giá của đồng tiền.
Nếu tốc độ tăng lương vượt quá xa so với tổng của hai biến số này, doanh nghiệp sẽ rơi vào tình trạng thua lỗ, thậm chí là phá sản.
Tăng trưởng kinh tế chậm lại và thất nghiệp sẽ gia tăng.
Mặc dù vậy, VCCI cũng thừa nhận mức sống của người lao động hiện còn quá thấp và cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Và các doanh nghiệp cũng phải có trách nhiệm nhất định trong việc đưa mức tiền lương tối thiểu tiếp cận với mức sống tối thiểu.
Liên quan đến vấn đề này, báo Lao động đăng tải bài viết có tiêu đề "Không phó mặc đời sống của 15 triệu lao động".
Nội dung bài viết phân tích bức tranh kinh tế ở Việt Nam vào cuối năm 2014 và đầu năm 2015 sáng sủa hơn nhiều so với cùng kỳ trước đó.
GDP đã tăng hơn 6%, sự đổi mới của doanh nghiệp theo chiều hướng tích cực.
Số doanh nghiệp mới sinh ra nhiều hơn số doanh nghiệp đã chết đi, số doanh nghiệp tăng vốn nhiều hơn.
Mức việc làm tăng, tỷ lệ thất nghiệp ở mức thấp, giao động ở mức 2%, duy trì mức giá công lao động là quá thấp.
Điều quan trọng nhất là người lao động không thấy mình được tôn trọng nữa.
Họ cũng không có nguồn kích thích để có trách nhiệm.
Với công việc và việc tăng lương cho người lao động theo như đề xuất của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam là 16.
Chính là mong mỏi của hàng triệu người dân lao động, mặc dù mức tăng này vẫn còn thấp hơn so với nhu cầu sống tối thiểu của công nhân là vào khoảng 10%.
Những ngày qua, giá dầu thế giới tiếp tục có xu hướng giảm mạnh, là nước thu ngân sách phụ thuộc lớn vào xuất khẩu dầu thô.
Giá dầu giảm sẽ ảnh hưởng đến kinh tế Việt Nam.
Nhưng theo các chuyên gia kinh tế, diễn biến trên của giá dầu vừa tác động tiêu cực.
Nhưng cũng có những tác động tích cực.
Báo An ninh Thủ đô đăng tải bài viết trên trang 6 có tiêu đề.
Giá dầu thô lao dốc không phanh, nhà nước hụt thu, doanh nghiệp hưởng lợi.
Nội dung bài viết nêu rõ, phiên giao dịch ngày 24 tháng 8 chứng kiến sự trồi sụt không liên tục của giá dầu xoay quanh mốc 39 đô la Mỹ một thùng.
Theo số liệu mới nhất của Tổng cục Hải quan, 7 tháng đầu năm 2015, do đơn giá bình quân giảm tới 47.
Nên trị giá xuất khẩu dầu thô của cả nước chỉ đạt 2,46 tỷ đô la Mỹ, giảm 47,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tương ứng giảm 2,18 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia kinh tế cho hay, trong dài hạn giá dầu giảm, giá đầu vào cho nhiều ngành sản xuất giảm, thúc đẩy năng lực cạnh tranh cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Nhìn rộng hơn nữa, giá dầu giảm sẽ kích thích sản xuất trong nước, từ đó thu thuế tăng lên.
Nhiều nền kinh tế khác trên thế giới như Mỹ, EU, Nhật Bản cũng được cải thiện, sẽ tạo điều kiện cho hàng Việt Nam tăng cường xuất khẩu.
Theo kế hoạch thì đến tháng 9 này.
Hệ thống vé tàu điện tử tự động sẽ cho phép hành khách tự in vé ở bất cứ đâu và hành khách chỉ cần mang vé này là có thể lên tàu.
Nhưng trước nhu cầu cấp thiết, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã cố gắng đẩy nhanh tiến độ lên ngày 21 tháng 8 vận hành.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã không hoàn thành kịp tiến độ đề ra vì nhiều lý do.
Trong đó có việc hoàn thành thủ tục pháp lý về hóa đơn điện tử. Thông tin được đăng tải trên báo Giao thông số ra ngày hôm nay.
Theo lãnh đạo của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, hệ thống vé điện tử, hóa đơn điện tử sau khi đặt chỗ và thanh toán xong.
Hành khách có thể tự in thẻ cấp chỗ đi tàu và hóa đơn điện tử tại nhà hoặc bất cứ nơi nào có máy in, máy tính kết nối internet.
Sau đó chỉ cần mang thẻ này ra ga là có thể lên tàu.
Tại bất kỳ đâu, bất kỳ lúc nào, căn cứ vào mã số thẻ đi tàu, hành khách có thể truy cập vào website hóa đơn điện tử.
Để tra cứu cũng như là in hóa đơn hợp lệ theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, đến thời điểm này vẫn còn một số vướng mắc liên quan đến việc hoàn thành thủ tục pháp lý về hóa đơn điện tử.
Vì vậy, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã quyết định lùi thời điểm triển khai hệ thống vé tàu điện tử, hóa đơn điện tử.
Đến cuối tháng 8 để có thêm thời gian kiểm tra hoàn thiện hệ thống vé tàu điện tử và hóa đơn điện tử trước khi sử dụng.
Việc này nhằm đảm bảo hệ thống hoạt động ổn định, chính xác về tài chính, không gây phiền hà đối với người dân khi mua vé tàu.
Sau gần 4 tháng mở cửa để phục vụ người dân và du khách, phố đi bộ Nguyễn Huệ ở phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Một địa điểm gắn với nhiều công trình mang ý nghĩa lịch sử, chính trị đã thu hút được sự quan tâm và là khu vực vui chơi giải trí của đông đảo người dân.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều vấn đề bất cập trong các hoạt động của người dân tại phố đi bộ.
Do đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường công tác giữ gìn an ninh trật tự, an toàn giao thông, đảm bảo an toàn cho du khách và mỹ quan đô thị.
Ngoài lực lượng trật tự đô thị, thanh niên xung phong, công an thành phố luôn bố trí cảnh sát hình sự đặc nhiệm phối hợp với cảnh sát 113.
Cảnh sát cơ động tuần tra giữ gìn đảm bảo an toàn giao thông tại phố đi bộ.
Bên cạnh đó, thời gian tới, theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố, tại khu vực công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước trụ sở Ủy ban nhân dân thành phố và phố đi bộ Nguyễn Huệ phải được quản lý nghiêm. Cấm xe chạy băng ngang, trải bạt ngồi trên đường.
Để xử lý những trường hợp cố tình vi phạm, ngành chức năng thành phố sẽ trích xuất hình ảnh từ camera lắp đặt trên phố đi bộ.
Chuyển cho công an để phạt nguội những người cố tình điều khiển phương tiện băng ngang trước khu vực tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong những ngày nắng nóng này, tại các bãi biển trên địa bàn tỉnh Quảng Trị rất đông người đến tắm biển.
Nguy hại hơn là sau khi tắm biển, phần đông người dân tham gia giao thông đều có sử dụng rượu bia.
Việc này đã gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng.
Phóng sự dưới đây được thực hiện tại quốc lộ 9 đi về khu du lịch biển Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đây là người điều khiển phương tiện nghi vấn sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Khi cảnh sát giao thông công an huyện Gio Linh yêu cầu kiểm tra.
Thì người này có hành vi chống đối và bất hợp tác với lực lượng chức năng.
Hiện tượng này diễn ra khá phổ biến trên quốc lộ 9, tuyến từ bãi tắm Cửa Việt đi lên thành phố Đông Hà.
Khi có rất nhiều trường hợp sau khi tắm biển và sử dụng rượu bia.
điều khiển phương tiện tham gia giao thông, gây không ít khó khăn cho người thi hành công vụ. Vào buổi chiều tối tầm từ 19 đến 22 giờ thì sau khi người dân, khách du lịch tắm biển xong thì có giao lưu và sử dụng bia rượu, thì có nhiều trường hợp là không chấp hành hiệu lệnh, có nhiều trường hợp chấp hành hiệu lệnh nhưng mà khi vào yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở thì không chấp hành và có những lời nói, hành động cử chỉ nó thiếu văn hóa, thô tục.
Để hạn chế thấp nhất tình trạng trên, đội cảnh sát giao thông công an huyện Gio Linh, Quảng Trị.
Đã tăng cường tuần tra khép kín trên địa bàn, tuần tra ngoài giờ.
Tuần tra những giờ cao điểm trên quốc lộ 9 nối dài về khu du lịch biển.
Đặc biệt là phối hợp với chính quyền địa phương trong công tác tuyên truyền.
Trong đó chủ yếu tuyên truyền trên phương tiện loa phóng thanh thôn xóm và các khu vực bãi tắm.
Về việc không sử dụng nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Khi có cái chủ trương về cái công văn.
Của huyện về là thực hiện cái đo cái nồng độ cồn và chính quyền địa phương đã chỉ đạo lực lượng công an địa phương.
Tuyên truyền vận động bà con bằng trên các phương tiện thông tin đại chúng của các khu phố.
Thông báo để bà con biết và thực hiện nghiêm túc thực hiện cái chủ trương này.
Vì vậy cho nên là sau khi mà có cái thực hiện đi vào thực hiện cái chủ trương đo nồng độ cồn.
Thì như vậy là cái tỷ lệ người tham gia giao thông.
Uống bia rượu là được giảm xuống rất là rõ rệt.
Nhờ làm tốt công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, 8 tháng đầu năm 2000.
Trên tuyến quốc lộ 9 đi về khu du lịch biển Cửa Việt chưa xảy ra một vụ giao thông nghiêm trọng nào.
So với cùng kỳ năm 2014 xảy ra 16 vụ làm chết một người và bị thương 23 người.
Trong thời gian tới, chúng tôi tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, phối hợp với chính quyền địa phương.
Tuyên truyền sâu rộng đến từng người dân và tổ chức tuyên truyền trên khu du lịch Bãi Tắm Cửa Việt.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác tuần tra, thay đổi về phương pháp tuần tra, tổ chức tuần tra vào giờ cao điểm.
Giờ cao điểm và tuần tra các tuyến đường nội thị, địa bàn nông thôn.
Nhằm giúp cho du khách có một mùa du lịch biển an toàn, nhất là trong dịp lễ 2 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Gio Linh, Quảng Trị tiếp tục tăng cường kiểm tra nồng độ cồn theo chuyên đề.
Xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia quá nồng độ cồn cho phép, lạng lách đánh võng.
Công tác tuần tra kiểm soát cần phải được thực hiện thường xuyên và quyết liệt hơn.
Có như vậy mới làm cho du khách yên tâm hơn khi đến với khu du lịch biển Cửa Việt.
Vào chiều qua ngày 24 tháng 8, một chiếc xe tải chạy trên đường Mai Chí Thọ, đoạn trước hầm vượt sông Sài Gòn.
Quận 2, tp Hồ Chí Minh đã bị mất lái đâm vào xe taxi chạy cùng chiều rồi húc đổ cột đèn chiếu sáng ven đường.
Xe tải do tài xế tên Tuấn điều khiển lưu thông trên đường Mai Chí Thọ theo hướng từ quận 2 đi quận 1.
Khi đến gần trạm thu phí Thủ Thiêm, cách hầm vượt sông Sài Gòn khoảng 200 m.
Thì bất ngờ mất lái húc vào đuôi taxi đang chở một phụ nữ lưu thông phía trước.
Va chạm khiến xe taxi hư hỏng nặng.
Tiếp đó, xe tải lao lên dải phân cách giữa hai chiều đường rồi đâm đổ cột đèn chiếu sáng công cộng.
Rất may vụ việc không gây thương vong về người.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi vừa có văn bản gửi các tỉnh, thành phố, các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Theo tuyến cố định bằng ô tô trên địa bàn tỉnh và công ty cổ phần bến xe Quảng Ngãi.
Thông báo về việc chuyển các tuyến vận tải khách từ bến xe khách Quảng Ngãi đến bến xe Đức Phổ và bến xe Bình Sơn.
Việc chuyển này là để đảm bảo bàn giao mặt bằng bến xe tại số 26 đường Lê Thánh Tôn, thành phố Quảng Ngãi.
Cho tập đoàn Vingroup theo đúng chỉ đạo của Chủ tịch Ubnd.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đề nghị Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Phối hợp thông báo đến các đơn vị kinh doanh vận tải khách theo tuyến cố định có đăng ký bến đến tại bến xe khách Quảng Ngãi.
Biết thời gian chuyển bến và lựa chọn bến đến gồm bến xe Bình Sơn hoặc bến xe Đức Phổ.
Đăng ký với Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi trước ngày 25 tháng 8 để có văn bản chấp thuận.
Đồng thời thông báo đến các bến xe trên địa bàn biết thực hiện thủ tục cho xe ra vào bến theo quy định.
Các đơn vị kinh doanh vận tải khách theo tuyến cố định bằng ô tô trên địa bàn tỉnh đăng ký bến đi.
Bến xe Bình Sơn hoặc bến xe Đức Phổ thay thế bến xe khách Quảng Ngãi trong thời gian di rời và đầu tư xây dựng.
Bến xe mới gửi Sở Giao thông Vận tải trước ngày 25 tháng 8 để xem xét chấp thuận.